Tại quảng trường 30 tháng 10, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống công nhân vùng mỏ.
Truyền thống ngành than 12 tháng 11 năm 1936, 12 tháng 11 năm 2016 và chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Vàng đen Tổ quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã về tham dự lễ kỷ niệm cùng cán bộ và công nhân ngành than.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Vùng mỏ Quảng Ninh là một trong những cái nôi đầu tiên của phong trào đấu tranh cách mạng của giai cấp công nhân Việt Nam.
Mà đỉnh cao là cuộc tổng bãi công của hơn 3 vạn thợ mỏ ngày 12 tháng 11 năm 1936 với khẩu hiệu kỷ luật và đồng tâm, chúng ta nhất định thắng.
Phát huy truyền thống đó, trong suốt 80 năm qua, các thế hệ cán bộ, công nhân và nhân dân vùng mỏ đã đoàn kết, anh dũng, vượt qua mọi khó khăn gian khó.
Tổ chức nhiều phong trào thi đua lao động sản xuất mang lại hiệu quả thiết thực như trận địa là nhà, vùng mỏ là quê hương, tay búa tay súng, sản xuất than chống Mỹ cứu nước.
Lập nhiều thành tích đặc biệt xuất sắc trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2015, tổng doanh thu toàn ngành than đạt 116.288 tỷ đồng, nộp ngân sách 13.550 tỷ đồng, bảo đảm việc làm và ổn định đời sống cho 125.000 cán bộ, chiến sĩ và người lao động.
Tại buổi lễ, tỉnh Quảng Ninh đã đón nhận bằng chứng nhận di tích cấp quốc gia, địa điểm Bác Hồ về thăm mỏ Đèo Nai và bức chướng của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chương trình nghệ thuật có chủ đề Vàng đen Tổ quốc với nhiều tiết mục đặc sắc hấp dẫn do các diễn viên, nghệ sĩ và công nhân các đơn vị ngành than biểu diễn đã tái hiện vùng mỏ anh hùng trong đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trong lao động sản xuất.